Ngày 6 tháng 9, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban.
Cho ý kiến góp ý vào dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm 2011.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu Thường trực Tiểu ban Văn kiện.
Các thành viên tiểu ban văn kiện tập trung trí tuệ, chuẩn bị chú đáo, công phu, kỹ lưỡng.
Chắt lọc các kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn để dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Không chỉ đánh giá 5 năm mà còn nhìn lại hơn 30 năm đổi mới.
Cùng tham dự cuộc họp có các thành viên tiểu ban văn kiện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Và các thành viên tổ biên tập văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Tại cuộc họp, các ý kiến phát biểu đều nhất trí cho rằng dự thảo các báo cáo được chuẩn bị công phu.
Nghiêm túc, có cơ sở lý luận và thực tiễn, bám sát đề cương, cương lĩnh, hiến pháp và tình hình thực tiễn đất nước.
Các báo cáo khảo sát, tọa đàm khoa học, nhất là ý kiến chỉ đạo của Thường trực Tiểu ban văn kiện.
Tại cuộc họp ngày 23 tháng 8 vừa qua.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là dự thảo lần đầu, cần tiếp tục nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của tiểu ban, trình Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương.
Chất lọc kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn để từng bước hoàn thiện từ nay đến Đại hội 13.
Trước mắt là từ nay đến Hội nghị Trung ương 11.
Đại đa số các ý kiến đồng ý giữ nguyên kết cấu báo cáo gồm 15 mục.
Nhất trí cho rằng báo cáo chính trị phải khớp với báo cáo kinh tế xã hội và báo cáo về công tác xây dựng Đảng.
Trong đó báo cáo chính trị là trung tâm.
Đánh giá thành tựu, kết quả đã đạt được.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Văn kiện của Đại hội 13 không chỉ đánh giá 5 năm mà phải nhìn lại hơn 30 năm đổi mới.
Bám sát các nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 đã nêu và đối chiếu với cương lĩnh 2011.

văn kiển của đại hội mười ba không chỉ đánh giá năm năm mà phải nhìn lại hơn ba mươi năm đổi mới

điều này cũng là một lý do cho đại hội mười ba không đúng hoặc đúng